Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam nhiệm kỳ 7 năm 2000.
Đại hội tín nhiệm bầu nghệ sĩ nhân dân Phạm Anh Phương giữ chức Chủ tịch Hội nghệ sĩ múa Việt Nam nhiệm kỳ 7.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tới dự đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội cho thấy, 5 năm qua, Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam đã bám sát tình hình thời sự.
Chính trị, văn hóa, xã hội, nghệ thuật trong nước và thế giới, kịp thời điều chỉnh bổ sung các hoạt động của hội.
Phù hợp bối cảnh hiện nay với tinh thần xây dựng nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Trong đó, hội đã tổ chức thành công các đợt biểu diễn quảng bá nghệ thuật múa Việt Nam.
Tôn vinh, quảng bá các tác phẩm có giá trị về nội dung tư tưởng và giá trị nghệ thuật.
Hướng các cuộc vận động sáng tác về đề tài, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, giai đoạn.
Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam tiếp tục chú trọng đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động chuyên môn.
Nghệ thuật múa, bám sát hiện thực đời sống, thực hiện theo đường lối văn hóa văn nghệ.
Chủ trương của Đảng và Nhà nước, đổi mới hình thức tổ chức trại sáng tác với nội dung phong phú, đa dạng hơn.